Nhân dịp dự hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Mekong Lan Thương lần thứ hai tại Siem Reap, Campuchia.
Ngày 23 tháng 12, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng đề nghị các cơ quan chức năng hai nước sớm triển khai hợp tác nghiên cứu.
Đánh giá tác động của các đập thủy điện cũng như kế hoạch xả nước hợp lý, hiệu quả.
Tăng cường hợp tác quản lý và sử dụng hài hòa, bền vững nguồn nước sông Mekong.
Về vấn đề trên biển, Phó Thủ tướng đề nghị hai bên thực hiện nghiêm túc nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Hai nước kiên trì giải quyết tranh chấp Biển Đông bằng biện pháp hòa bình.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Bên lề hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đã có cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Lào.
Saleumxay Kommasith. Bộ trưởng Saleumxay Kommasith một lần nữa bày tỏ cảm ơn đối với sự giúp đỡ hiệu quả.
Chân tình của Việt Nam để Lào hoàn thành xuất sắc vai trò nước chủ nhà ASEAN năm hai nghìn hai mươi.